Nếu đến thời hạn trên mà VEC vẫn chưa hoàn thành công tác sửa chữa, sẽ buộc dừng thu phí tuyến cao tốc này cho đến khi sửa chữa, khắc phục xong, đảm bảo an toàn giao thông.
Trong tháng 7 năm 2015, Bộ Giao thông Vận tải đã có hai công điện yêu cầu VEC xử lý, sửa chữa những vị trí lún mặt đường, hoàn thành trước ngày 15 tháng 8 năm 2015 để đảm bảo chất lượng khai thác và an toàn giao thông.
Nhưng mới đây, Cục Quản lý Xây dựng và Chất lượng Công trình Giao thông kiểm tra hiện trường dự án Nội Bài Lào Cai cho thấy.
Công tác thi công xử lý sửa chữa mặt đường vẫn chưa hoàn thành, VEC mới chỉ sửa chữa xong 11 trong số 22 vị trí lún.